Cho hải sản xuất khẩu. Ủy ban châu Âu EC vừa có thông cáo báo chí về việc Liên hiệp châu Âu EU chính thức áp thẻ vàng trong thời hạn 6 tháng đối với các hoạt động khai thác thủy sản của Việt Nam.
Vì các hoạt động đánh bắt hải sản bất hợp pháp, không có báo cáo và không được quản lý.
Theo quyền Tổng cục trưởng Thủy sản Nguyễn Ngọc Oai, việc EU rút thẻ vàng đối với Việt Nam sẽ có những tác động nhất định.
Như các lô hàng bị tăng tần suất kiểm tra dẫn đến thời gian lưu kho tăng, phát sinh chi phí kiểm tra, chi phí lưu kho đối với doanh nghiệp Việt Nam xuất khẩu vào thị trường EU.
Việc này thì cũng có khả năng gây ra tâm lý lo ngại đến nhà nhập khẩu ở các thị trường khác.
Từ nay đến ngày 23 tháng 4 năm 2018, nếu Việt Nam triển khai đầy đủ toàn bộ các quy định của EC với các minh chứng cụ thể.
Thì tình trạng cảnh báo thẻ vàng sẽ được dỡ bỏ.
Rúng động con đường tơ lụa của Khải Siu là bài viết được nhiều bạn đọc quan tâm được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay.
Sự việc khăn lụa Khải Siu, một thương hiệu tồn tại suốt hơn 30 năm qua.
Gắn mác Make in China.
Là cú sốc lớn cho niềm tin và thương hiệu Việt của người tiêu dùng.
Trong ngày 26 tháng 10, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh đã đề nghị kiểm tra xem xét và làm rõ các thông tin phản ánh của khách hàng.
Về sản phẩm khăn lụa mang thương hiệu Khải Siu, bán khăn vừa có mác Make in Việt Nam, vừa có mác Make in China.
Theo đại diện tập đoàn Khải Siu, xác nhận việc chủ tịch tập đoàn là ông Hoàng Khải thừa nhận đang kinh doanh sản phẩm khăn lụa nhập khẩu từ Trung Quốc là đúng sự thật.
Và tỷ lệ này đang chiếm khoảng 50% nguồn hàng.
Tại các cửa hàng của hệ thống.
Liên quan đến vấn đề này, báo Lao động có bài viết Khải siêu bán khăn Trung Quốc đội lốt khăn lụa Việt Nam là hàng giả, phải nghiêm trị trước pháp luật.
Theo ông Trần Hùng, Phó Cục trưởng Cục Quản lý Thị trường Bộ Công Thương cho biết.
Việc này vi phạm Nghị định 185 quy định xử phạt vi phạm hành chính trong hoạt động thương mại, sản xuất, buôn bán hàng giả, hàng cấm và bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Ông Hùng cho rằng các cơ quan quản lý nhà nước phải khẩn trương vào cuộc làm rõ, nếu đúng sai phạm nghiêm trọng thì phải khởi tố điều tra.
Thông tin Bộ Y tế gửi văn bản khẳng định 9.300 hộp thuốc H Capita do VN Phạc Ma nhập về chỉ kém chất lượng chứ không phải hàng giả.
Một lần nữa lại dấy lên những ý kiến trái chiều từ các chuyên gia.
Vụ VN Phạc Ma, Bộ nói thuốc kém chất lượng để né trách nhiệm.
Bài viết được đăng trên báo Thanh Niên.
Ngày 26 tháng 10, trong công văn gửi đến Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh, trả lời 11 câu hỏi liên quan đến vai trò trách nhiệm của Cục Quản lý Dược khi cấp phép cho công ty VN Phạc Ma nhập khẩu thuốc H Capita.
Bộ Y tế vẫn khẳng định cấp phép là đúng quy định, quy trình và lô hàng này là thuốc kém chất lượng chứ không phải hàng giả.
Lý giải về việc này, một lãnh đạo Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại tp Hcm cho hay.
Nếu chứng minh được lô hàng này là thuốc giả thì buộc các cơ quan tố tụng phải xem xét trách nhiệm.
Cụ thể là hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng của Cục Quản lý Dược trong việc cấp phép để các bị cáo đưa lô hàng về.
Vì vậy để thoát nạn, tất nhiên là Cục Quản lý Dược không thể nhận đây là thuốc giả.
Liên quan đến vấn đề giao thông đường thủy nội địa, trên báo Hà Nội mới số ra ngày hôm nay có bài viết "Nhiều vi phạm lắm hệ lụy".
Thống kê của Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam cũng cho thấy, toàn quốc hiện tồn tại khoảng 2.300 bến thủy nội địa hoạt động không phép.
Hoặc giấy phép đã hết hạn.
Từ đó gây ra không ít hệ lụy, không kiểm soát được điều kiện an toàn của các phương tiện vào và rời bến.
Sự tồn tại của hàng nghìn bến thủy không phép có nhiều nguyên nhân, như xây dựng phê duyệt quy hoạch bến thủy của nhiều địa phương triển khai chậm.
Ý thức chấp hành pháp luật của không ít chủ bến rất hạn chế.
Trong khi đó, công tác kiểm tra thanh tra chưa được thực hiện thường xuyên, xử phạt vi phạm chưa triệt để do nhiều vướng mắc.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.